Không chỉ có Phú Quốc mà nhiều điểm đến khác cũng đã ghi nhận lượng khách đến du lịch trong dịp đầu năm mới tăng vọt.
Điển hình là tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Địa phương này đã đón hàng chục ngàn lượt người dân, du khách khắp nơi đổ về đây để tham quan nghỉ dưỡng trong những ngày đầu năm mới.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay trong chiều ngày mùng 3 Tết, nhiều tuyến đường lớn như Trần Quốc Toản, Bùi Thị Xuân, Phan Đình Phùng.
Vòng xoay khu vực trung tâm thành phố đều có mật độ phương tiện giao thông đông đúc.
Một số thời điểm lượng du khách lên quá đông khiến ách tắc cục bộ tại một số tuyến đường trong thời gian ngắn.
Cảm thấy muốn thư giãn hơn trong những làm việc công việc áp lực của mình đó.
Muốn rủ người yêu, cơ hội này muốn rủ người yêu đi lên Đà Lạt chơi.
Tạo nhiều kỷ niệm.
Tạo nhiều kỷ niệm hơn.
Theo ghi nhận, tại các khách sạn từ 2 đến 5 sao trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Lượng khách đặt phòng lưu trú trong dịp Tết Nguyên đán đã đạt 90% công suất và giá tăng từ 20 tới 40% so với ngày thường.
Tại các khu điểm du lịch nổi tiếng, hầu hết du khách đều thực hiện nghiêm túc đeo khẩu trang, khử khuẩn và khai báo y tế.
Cảm giác cái không khí đón cái Tết ở Đà Lạt.
Một cái Tết ở trên Đà Lạt rất là thời tiết rất là mát mẻ, thật là tuyệt vời.
Anh có cảm giác là.
Mình là đang ở, chứ mình là ở ngoài Bắc mình á. Đấy, thời tiết.
Dự kiến, tổng lượt khách du lịch đến tham quan, lưu trú tại Đà Lạt trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần ước đạt trên 100.000 lượt khách.
Trong đó, lượng khách tập trung đông nhất từ mùng 3 tháng 2 đến mùng 5 tháng 2, tức từ mùng 3 đến mùng 5 Tết.
Đây là một tín hiệu đáng mừng để ngành du lịch nhanh chóng vượt qua khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch covid.
19 sớm khôi phục và.
Thúc đẩy kinh tế của địa phương phát triển.